Trước tình hình dịch COVID-19 tác động tiêu cực đến tất cả các lĩnh vực của ngành giao thông vận tải.
Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức nhiều cuộc họp, đưa ra nhiều văn bản chỉ đạo cắt giảm thủ tục hành chính.
Giảm chi phí logistics nhằm kịp thời tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Và giúp các doanh nghiệp vận tải vượt qua cơn bão dịch COVID-19.
Đến nay, Bộ đã rà soát cắt giảm được 50% số mặt hàng thuộc danh mục mặt hàng kiểm tra chuyên ngành.
Cắt giảm 384 điều kiện kinh doanh.
Riêng trong quý 1 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã đơn giản sửa đổi và bãi bỏ 18 thủ tục hành chính.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì xem xét giảm 50% thuế nhập khẩu.
Thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Xem xét miễn giảm phí neo đậu trong trường hợp tàu thuyền phải neo đậu cách ly 14 ngày.
Tại khu vực neo đậu chờ kiểm dịch, miễn giảm thuế giá trị gia tăng đối với vận tải nội địa trong thời gian 3 năm.
Đồng thời báo cáo Quốc hội xem xét, chấp thuận áp dụng mức giảm thuế VAT cho phương thức vận tải container.
Bằng đường thủy xuống 5% nhằm giảm bớt khó khăn cho các doanh nghiệp.